Thưa quý vị, ngày 28 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản số về việc triển khai áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Theo đó, đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ số liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong 3 ngày đầu tiên kể từ ngày nhập cảnh.
Người nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú gồm nhà ở, khách sạn, nhà nghỉ, khu nghỉ dưỡng, trụ sở của cơ quan đại diện.
Ký túc xá, nhà khách của cơ quan sản xuất, kinh doanh, không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi cư trú.
Người nhập cảnh chủ động liên hệ, khai báo thông tin với y tế địa phương nơi lưu trú để thực hiện quản lý và xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định.
Đối với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín, thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Thời gian áp dụng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín đối với người nhập cảnh theo công văn này kể từ ngày một.
Không áp dụng đối với các trường hợp đã nhập cảnh và đang trong thời gian cách ly, theo dõi y tế theo quy định trước ngày văn bản này được áp dụng.